Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Những ngày này thị trường hoa và cây cảnh đều rất nhộn nhịp.
Như mọi năm, nhu cầu mua sắm đào rừng tăng cao.
Ở các tỉnh miền núi phía Bắc, người dân từ nhiều nơi trong cả nước đổ dồn về đây.
Để chọn cho mình những cành đào ưng ý.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Cận Tết, không khó để bắt gặp những hình ảnh người dân chở đào rừng.
Bằng đủ các phương tiện từ mọi con đường đổ về khu ngã ba trung tâm Tà Làng.
Huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, một trong những điểm thu mua đào rừng lớn nhất của tỉnh Sơn La.
Mỗi ngày tại đây tụ tập hàng trăm thương lái trong tỉnh về bán đào rừng.
Khách hàng đa dạng, đến từ nhiều nơi trong cả nước, tập trung đông tại các tỉnh miền Bắc.
Có người mua đào rừng về chơi Tết, lại có người thu mua từ Sơn La để chuyển đi nơi khác bán. Đào rừng này thì anh thấy.
Người Tây Bắc này hoa nó đẹp hơn cái hoa ở dưới đào dưới xuôi nhiều lắm.
Nó rất bền. Anh ấy nếu mà đúng lên chơi phải chơi như thế này.
Cây đào nó lon quá, hoa nó tàn nhanh lắm.
Cái lượng đào ở dưới xuôi thì nó tiêu thụ thì nhiều lắm.
Và cái số lượng nó rất là lớn.
Mà hầu như là các thành phố lớn như là Hải Phòng hoặc là Hà Nội.

Nó nhiều, nói chung số lượng rất là nhiều.
Nhưng bây giờ một ngày nếu mà nói về cái số lượng xe đào mà về thì nếu mà có đếm ra thì chắc là cũng số lượng phải vài chục cái xe trong ngày đấy.
Do nhu cầu mua sắm đào rừng của khách hàng khắp cả nước những năm trở lại đây tăng cao.
Nên nhiều hộ dân trong tỉnh Sơn La đã chuyển sang trồng và kinh doanh loại mặt hàng này.
Trung bình, để có một cành đào rừng như thế này phải trồng ít nhất từ 5 năm trở lên.
Nhiều nơi do lượng tiêu thụ quá lớn, người dân không có đủ đào để bán, thậm chí đã sang tận Lào để lấy.
Cầu thì lớn mà cung lại không đủ nên đào rừng có giá khá cao.
Cành nhỏ nhất cũng có giá đến vào trăm ngàn.
Những cây cành to và đẹp hơn nhiều khi có giá lên đến hàng chục triệu đồng.
Đào này lấy ở bên Lào về ạ.
Bên Supo.
Đi đường cửa khẩu Lao Khô về.
Còn đào ở đây thì hết rồi.
Ở đây toàn đào lon thôi.
Được biết khoảng 10 năm trở lại đây, đào rừng đã trở thành một trong những mặt hàng mang lại giá trị kinh tế lớn cho nhiều người dân ở tỉnh Sơn La.
Tuy nhiên, với nhu cầu mua quá cao như hiện nay, nếu không có sự quản lý và điều chỉnh phù hợp, chỉ trong vài năm nữa, Sơn La cũng không đủ đào để bán.
Thiết nghĩ các cấp chính quyền nên sát sao hơn trong việc quản lý, kinh doanh đào rừng để vừa bảo tồn giống đào quý mà không ảnh hưởng tới lợi ích người dân.